Liên quan đến vụ hai vợ chồng bị sát hại với nhiều vết thương ở phường Hồng Châu.
Thành phố Hưng Yên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên vẫn đang ngày đêm phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an tích cực điều tra làm rõ những vấn đề liên quan đến vụ án.
Đến chiều ngày 25 tháng 8, tức 8 ngày điều tra, các đơn vị nghiệp vụ đã phối hợp truy xét hơn 1.000 người.
Trong khu vực khoanh vùng liên quan đến để tìm ra nghi phạm. Cùng với đó, cơ quan chức năng cũng đã.
Truy xét các đối tượng liên quan, tuy nhiên đến nay vẫn trong quá trình điều tra truy bắt đối tượng.
Trước đó vào rạng sáng ngày 17 tháng 8, tại số nhà 6 đường Linh Đài, khu phố Nam Tiến.
Phường Hồng Châu, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên đã xảy ra vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Khiến hai vợ chồng tử vong với các vết thương ở trên người. Ngày 20 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Hưng Yên đã khởi tố vụ án giết người để nhanh chóng điều tra làm rõ.